Tổ tuần tra đồn biên phòng Quất Lâm, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định vừa bắt quả tang tàu HD 2779 đang hút cát trái phép tại vùng biển thuộc địa phận xã Giao Hải, huyện Giao Thủy.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 6 thuyền viên đang vận hành 17 máy hút cát hoạt động, trong khoảng 4 tiếng có thể hút đầy cát cho các khoang tàu.
Toàn bộ số cát khai thác được để bán lại cho các chủ nuôi ngao, nuôi vạng có nhu.
Cầu, đồn biên phòng Quất Lâm đã tạm giữ tàu HD 2779 và xử phạt vi phạm hành chính về hành vi khai thác cát trái phép đối với chủ tàu.
Trước tình hình khai thác cát trái phép tại các khu vực sông, biên giới biển của tỉnh diễn biến phức tạp, từ ngày 15 tháng 9, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Nam Định phối hợp với các đơn vị liên quan đã mở đợt cao điểm tuần tra, kiểm tra để ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép trên các tuyến sông Hồng, sông Ninh Cơ và các địa bàn giáp ranh với các tỉnh Thái Bình, Ninh Bình.